Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hạ Thị Ngọc.
Chú huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức tạo hóa đơn giả qua điện thoại để mua hàng.
Hạ Thị Ngọc đã chụp mã QR của các cửa hàng gửi cho người tên Hoài, không rõ tuổi, địa chỉ cụ thể, quen biết qua mạng xã hội.
Để tạo hóa đơn 2 triệu đồng mua quần áo ở quán của anh Vũ Hoài Dương.
Tạo hóa đơn 650 đồng để trả tiền quán cơm và tạo hóa đơn 1 triệu đồng để mua đồ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Ngọc khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã liên tục thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bản thân.
Với nhiều cửa hàng trên địa bàn thành phố Lào Cai, đồng thời khai nhận đã nhờ một đối tượng tên Hoài làm hóa đơn chuyển tiền giả.
Rồi trả cho Hoài 70.000 đồng tiền công.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Trương Thanh Quang.
Quê tỉnh Khánh Hòa.
Tạm trú tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của công an, Trương Thanh Quang đã dùng điện thoại di động gọi đến một công ty đặt mua 300 thùng nước giải khát.
Rồi yêu cầu giao đến nhà bà Bùi Thị Phụng, chú xã Phú Ngọc, huyện Định Quán.
Khi đến địa chỉ trên, Quang đã lấy giả tên là Đàn ra đón và nói nhà bà Phụng là nhà của mình.
Và yêu cầu các nhân viên giao hàng chuyển 60 thùng nước suối ở sân nhà.
Và chuyển 200 thùng nước giải khát trị giá gần 35 triệu đồng qua xe ô tô tải của Quang.
Rồi nói các nhân viên giao hàng chờ có ý định bỏ trốn nhưng sau đó đã bị bắt.
Vào ngày 7 tháng 4, một người dân xã Thừa Đức, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre đã đến công an xã Thừa Đức.
Trình báo về việc nhặt được một bao đen giạt vào bờ biển khu vực Cống Bế Nhỏ, ấp Thừa Tiên.
Bên trong có 23 gói hình chữ nhật được đóng thành bánh.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện Bình Đại, biên phòng tỉnh Bến Tre, công an tỉnh Bến Tre.
Cùng các đơn vị liên quan.
Đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu giữ 23 gói ni lông trên.
Qua xét nghiệm ma túy nhanh bằng máy phổ quang cho kết quả các chất trong gói ni lông.
Là ma túy dạng cocaine có tổng trọng lượng 26,96 kg.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục phối hợp xác minh làm rõ.
Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La xác nhận đang thu thập thông tin từ phía nhà trường, gia đình.
Để xác minh vụ việc bé trai 1 tuổi trên địa bàn phường Trường Sinh bị chấn thương não.
Theo đó, vào ngày 3 tháng 4, gia đình gửi cháu bé.
Tại trường mầm non Sơn Ca.
Đến chiều cùng ngày, gia đình được giáo viên thông tin về tình trạng sức khỏe của con.
Nên đã đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La trong tình trạng bất tỉnh.
Kết quả chụp chiếu bước đầu xác định cháu bé bị tụ máu dưới màng cứng, chấn thương vùng não.
Các bác sĩ đã tiến hành phẫu thuật cấp cứu và cháu bé hiện tại đã qua cơn nguy kịch.
chuyển sang một thông tin khác vào chiều ngày bảy tháng bốn
Tại đường nối cao tốc Nội Bài Lào Cai đến Sapa đã xảy ra vụ tai nạn liên hoàn.
Giữa ba xe ô tô chở khách trên đường nối cao tốc Nội Bài Lào Cai đến Sapa, tỉnh lộ 155.
Đoạn qua xã Cốc San, thành phố Lào Cai, khiến hai xe hư hỏng, một người tử vong.
Cụ thể vào khoảng 14 h 30 phút, xe ô tô do lái xe trú tại quận Đống Đa, Hà Nội điều khiển.
Lưu thông hướng thị xã Sapa đi thành phố Lào Cai.
Khi đến địa bàn xã Cốc San đã va chạm với hai xe ô tô khác.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng chức năng đã đến hiện trường phân luồng giao thông.
Đưa người bị thương đi cấp cứu nhưng đã tử vong do vết thương quá nặng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án liên quan.
Các đối tượng hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức huy động tiền đáo hạn ngân hàng.
Với số tiền chiếm đoạt lên tới hơn 100 tỷ đồng.
Bước đầu tạm giữ Hoàng Thị Ngọc Thúy và Lê Thị Thanh Thủy cùng chú tại thành phố Đồng Hới.
Để làm rõ, hai đối tượng khai nhận trong thời gian từ đầu năm 2023 đã đưa ra thông tin.
Có nhiều mối quan hệ đáp ứng được nhu cầu khách hàng để đáo hạn ngân hàng.
Thúy và Thủy đã nhận tiền của 6 bị hại với tổng số tiền gần 53 tỷ đồng, sau đó chiếm đoạt.
Ngoài ra hai đối tượng còn nhận trên 110 tỷ đồng của nhiều người.
Ngoài mục đích sử dụng cá nhân còn chuyển cho một số người khác để cho vay.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục thu thập tài liệu.
Xác minh đấu tranh mở rộng chuyên án, đồng thời thông báo ai là người có liên quan.
Đến hành vi của hai đối tượng trên thì trực tiếp liên hệ tới phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình để được giải quyết.
Kiểm tra điểm kinh doanh chứa chữ hàng hóa tại địa chỉ có phường 15, quận 10.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ số lượng lớn thuốc tân dược không có hóa đơn chứng tử.
Điểm kinh doanh chứa chữ hàng hóa trên không có giấy đăng ký kinh doanh theo quy định.
Tại đây, đoàn kiểm tra đã phát hiện gần 8.000 hộp thuốc tân dược chưa qua sử dụng.
Trị giá hơn 2,5 tỷ đồng, không ghi xuất xứ, không có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài.
Không có nhãn phụ bằng tiếng Việt và không có tài liệu chất lượng kèm theo.
Không có hóa đơn chứng từ để chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Được biết toàn bộ số hàng hóa là thuốc tân dược được mua thu gom trôi nổi tại thị trường trong nước.
Và toàn bộ số hàng hóa trên đã bị tạm giữ để xử lý.
Tại Hải Dương, Công an thành phố Chí Linh phối hợp với Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Ban giám hiệu các trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố tiến hành tổng kiểm tra.
Việc chấp hành pháp luật đối với học sinh.
Qua kiểm tra trên 1 học sinh tại bốn trường trung học phổ thông và một trung tâm giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hai trường hợp tàng trữ vũ khí thô sơ loại dao nhọn.
Sáu trường hợp có hành vi tàng trữ thuốc lá, 28 em học sinh vi phạm điều khiển xe mô tô trên 50 phân khối.
Bảy trường hợp điều khiển các phương tiện khác không lắp gương chiếu hậu.
Công an thành phố đã phối hợp với các nhà trường yêu cầu học sinh viết tường trình và mời phụ huynh lên làm việc.
Ký cam kết không giao xe trên 50 phân khối cho con em khi chưa đủ tuổi theo quy định.
Hiện đang bước vào mùa nắng nóng nên là việc cảnh giác phòng ngừa cháy nổ được chính quyền các địa phương.
Ở thành phố Đà Nẵng đặc biệt quan tâm nhằm giúp cho học sinh và giáo viên các trường học trên địa bàn.
Có nền tảng vững chắc về công tác phòng cháy chữa cháy cũng như là biện pháp cứu nạn cứu hộ đúng cách.
Thời gian qua, các trường tiểu học.
Trung học cơ sở ở 7 quận huyện đã phối hợp tổ chức nhiều buổi tuyên truyền và trải nghiệm thực tế về phòng cháy chữa cháy.
Trường tiểu học Võ Thị Sáu, quận Hải Châu.
Khi tiếng chuông báo cháy vang lên, các thầy cô giáo hướng dẫn học sinh của mình biết cách di chuyển thấp người.
Và rời khỏi phòng học xuống nơi an toàn.
Dù chỉ là phương án diễn tập giả định, nhưng tinh thần ứng phó với sự cố cháy nổ ở nơi công cộng.
Nhà cao tầng được các em học sinh thể hiện rất khẩn trương.
Chứng kiến công tác chữa cháy và dập tắt đám cháy tại trường tiểu học khiến các em rất thích thú.
Về buổi tập ngày hôm nay giúp em thêm rất nhiều kỹ năng và sinh tồn.
Lỡ khi mà có cháy thiệt thì em sẽ biết cách mà em sẽ phòng tránh được.
Trong buổi diễn tập này, em có thể hiểu được thêm nhiều cách để có thể bảo vệ mình trong những đám cháy.
Em mong nhà trường và các thầy cô giáo.
Có thể tổ chức nhiều lần buổi diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Để các bạn học sinh có thể hiểu thêm về cách bảo vệ mình trong đám cháy.
Còn tại trường tiểu học và trung học cơ sở FPT, quận Ngũ Hành Sơn.
Được tận mắt chứng kiến lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp tham gia chữa cháy.
Hay được tham gia trải nghiệm phương tiện phục vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đều mang đến cho các em học sinh những điều thú vị đặc biệt.
Sự hăng hái của các em cho thấy tinh thần ham học hỏi và mong muốn tìm hiểu rất lớn.
Nếu như mà chúng ta chịu khó, chúng ta lắng nghe hoặc là chúng ta chú ý thì.
Nó có thể là một chuyện rất đơn giản cũng như là trong đời sống của chúng ta.
Thì chúng ta có thể thực hiện nó để chúng ta bảo vệ những người xung quanh.
Hoặc là ngay cả chính bản thân mình.
Thì thời gian học của em và các bạn học sinh thì cũng rất là dày đặc.
Nên là những cái cơ hội như thế này rất là hiếm.
Thành ra là em và các bạn đều rất là vui khi mà được tham gia những hoạt động như thế này.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an và kế hoạch của Giám đốc Công an thành phố.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các quận huyện.
Đều ra quân mở đợt tuyên truyền trải nghiệm cho học sinh sinh viên.
Và cán bộ nhân dân trên địa bàn.
Mục tiêu đề ra là mỗi gia đình đều có ít nhất một người được tham gia tuyên truyền.
Và các trường học đều dành thời lượng ngoại khóa cho công tác trang bị thực hành phòng cháy chữa cháy.
Giáo viên bộ môn thì luôn luôn có cái hoạt động thêm vào những bài giảng của mình.
Có những hoạt động như là phòng cháy ở nhà, ở trường.
Cũng như là hướng dẫn các em cái việc mà bảo quản trang thiết bị mà được trang bị tại trường.
Ngoài ra thì cán bộ giáo viên hàng năm đều được tham gia các khóa tập huấn.
Để biết cách sử dụng các thiết bị tại nhà trường.
Cũng là hàng năm thì cứ vào khoảng tầm tháng 2, tháng 3 hoặc tháng.
4 thì nhà trường sẽ tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Để cho học sinh, giáo viên cũng như cán bộ giáo viên khác.
Làm quen với các tình huống mà xảy ra việc cháy bất ngờ trong nhà trường.
Để chúng ta kịp thời phản ứng và thực hiện công tác chữa cháy.
Cứu hộ, cứu nạn kịp thời.
Công an quận Ngũ Hành Sơn triển khai được khoảng cỡ 14 15 buổi rồi.
Thì qua mỗi đợt trải nghiệm như thế này, ví dụ như cái số mà học sinh nhỏ.
Thì cũng là một dịp để chúng ta củng cố kiến thức cho các cháu.
Để các cháu biết được là cái tính chất nguy hiểm của cháy nổ để có biện pháp phòng ngừa.
Với những nỗ lực của ngành giáo dục thành phố.
Và sự phối hợp nghiệp vụ của lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Sẽ giúp củng cố nền tảng kiến thức phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Mang lại niềm yêu thích cho học sinh cũng như giáo viên, nhân viên các trường.